Theo báo cáo về tình hình dịch bệnh của Sở Y tế Hà Nội, trong tuần từ ngày 25 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12, trên địa bàn thành phố ghi nhận 403 ca mắc sốt xuất huyết, giảm 114 ca so với tuần trước đó.
Từ đầu năm đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 11.493 ca mắc sốt xuất huyết. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết số ca mắc sốt xuất huyết đã giảm liên tục trong 6 tuần gần đây.
Trung bình mỗi tuần, thành phố ghi nhận khoảng 400 ca mắc sốt xuất huyết, trong khi các tuần trước đó ghi nhận hơn 800 ca mắc.
Hiện thời tiết chuyển lạnh, góp phần hạn chế hoạt động của muỗi vằn truyền bệnh sốt xuất huyết. Công tác diệt loang quăng bọ gậy và biện pháp phòng chống sốt xuất huyết cũng được nâng cao, giúp kiểm soát dịch bệnh ngày càng khả quan.